Tiếp tục đến với tâm dịch Triều Tiên.
Sau khi ghi nhận ca tử vong đầu tiên do COVID-19 vào ngày 13 tháng 5 vừa qua.
Triều Tiên liên tiếp ghi nhận các ca tử vong và 1,2 triệu người mắc các triệu chứng ốm.
Trong bối cảnh dịch bệnh hỗn loạn và diễn biến phức tạp như vậy.
Chính phủ nước Triều Tiên đã huy động hơn 1,3 triệu người tham gia chiến dịch chống COVID-19.
Thậm chí nước này đã phải sử dụng nguồn dự phòng quốc gia để chống dịch.
Báo Rodong Sinmun vào ngày 15 tháng 5 đưa tin khoảng 1,3 triệu người đã được huy động.
Tham gia chống dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cho biết.
Các chốt phòng chống dịch bệnh đã được thiết lập để kiểm tra toàn bộ sự xâm nhập.
Và đường lây lan của virus SARS-CoV-2.
Theo trang mạng NK News, truyền thông nhà nước Triều Tiên chỉ ra phần lớn các trường hợp tử vong.
Kể từ khi bùng phát biến thể Omicron không phải do virus.
Mà do sự bất cẩn cũng như thiếu kiến thức về loại biến thể tàng hình.
Và không nắm rõ phương pháp điều trị đúng hướng.
Theo tờ Rodong Sinmun, Bộ Y tế Triều Tiên đã bắt đầu biên soạn hướng dẫn phương pháp.
Và chiến thuật điều trị COVID-19.
Trong khi tổ chức các cuộc họp khẩn tại Bệnh viện Nhi đồng Okryu và Bệnh viện Phụ sản Bình Nhưỡng.
Các quan chức chính phủ được cho là đã bắt đầu quyên góp thuốc dự phòng trong bối cảnh.
Chính phủ kêu gọi đảm bảo việc cung cấp đủ thuốc cho mọi vùng.
Trên cả nước.
Trong cuộc họp hiệp thương khẩn cấp vào ngày 15 tháng 5, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã chỉ đạo khẩn cấp giải phóng và cung cấp kịp thời thuốc từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho hệ thống nhà thuốc, đồng thời lệnh cho hệ thống các nhà thuốc chuyển sang chế độ hoạt động 24 giờ.
Sau cuộc họp, Triều Tiên đã ban hành lệnh của Chủ tịch Quân ủy Trung ương.
Về việc ổn định nguồn cung cấp thuốc ngay lập tức cho thủ đô Bình Nhưỡng.
Bằng cách huy động nguồn lực của quân đội.
Tờ Rodong Sinmun không đề cập đến việc triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Trong một tuyên bố mới nhất, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã đề nghị gửi vaccine phòng COVID-19.
Và các vật tư y tế khác cho Triều Tiên.
Cũng trong ngày 16 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận thêm 8 ca tử vong, đưa số người thiệt mạng.
Tại nước này kể từ đợt dịch bùng phát lên đến 50 người.
Ban chỉ huy phòng chống dịch khẩn cấp Triều Tiên cho biết.
Có trên 1,2 triệu người mắc các triệu chứng ốm sốt từ cuối tháng.
Trong đó có 564.860 người đang được cách ly.